Chương trình ngày hôm nay thứ năm ngày 15 tháng 6.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý và ngay sau đây mời quý vị đến với nội dung chi tiết.
Mở đầu là thông tin từ Công an tỉnh Hà Nam.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Nam phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Thanh Liêm.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Khiến thiếu tá Lương Thanh Tuấn, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đang làm nhiệm vụ hy sinh.
Trong ngày hôm nay, lễ viếng đồng chí Thiếu tá Lương Thanh Tuấn đã được tổ chức tại nhà riêng.
Đại diện chính quyền địa phương, đồng đội, người thân đã có mặt từ rất sớm.
Để chia buồn, hỗ trợ gia đình tổ chức tang lễ, tiễn biệt người đồng đội về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trước linh cữu Thiếu tá Lương Thanh Tuấn, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam khẳng định.
Đồng chí Thiếu tá Lương Thanh Tuấn sinh ra và lớn lên trong một gia đình giàu truyền thống yêu nước.
Trong quá trình học tập công tác, đồng chí Tuấn cùng đồng đội của mình đã luôn nỗ lực cố gắng.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đồng lòng, đồng sức, ngày đêm giữ vững bình yên trên mỗi tuyến đường.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Biến đau thương mất mát thành sức mạnh, mỗi cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam.
Nguyện tiếp tục thực hiện phần việc của Thiếu tá Lương Thanh Tuấn để lại.
Xứng đáng với truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nói chung.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam nói riêng.
Như tin đã đưa, vào trưa ngày 14 tháng 6, khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Trên quốc lộ 21, đoạn thuộc địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Thiếu tá Lương Thanh Tuấn đã bị xe ô tô đầu kéo tông thẳng từ phía sau.
Khiến đồng chí hy sinh. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.
Nhằm chia sẻ với những đau thương mất mát sau vụ nổ súng tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày hôm nay ngày 15 tháng 6, đoàn công tác công an tỉnh Hưng Yên.
Đã đến thăm hỏi, động viên và trao tặng số tiền 134 triệu đồng cho gia đình 6 liệt sĩ hy sinh.
Và hai cán bộ chiến sĩ công an bị thương.
Thắp nén tâm hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã hy sinh.
Đoàn công tác công an tỉnh Hưng Yên đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân gia đình các đồng chí, đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ công an cả nước nói chung.
Công an tỉnh Hưng Yên nói riêng học tập noi theo, phấn đấu hơn nữa.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Đã bị thương, đang điều trị tại bệnh viện.
Mong muốn các đồng chí sớm bình phục, ổn định sức khỏe, tiếp tục sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Vâng, hành động của nhóm đối tượng gây ra tại hai xã Ea Tiêu và Ea Sô, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vào dạng sáng ngày 11 tháng 6 thể hiện sự dã man đặc biệt nguy hiểm với hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Ngay sau vụ việc này thì nhiều già làng, người có uy tín.
Cũng như đông đảo đồng bào các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đã lên án mạnh mẽ sự manh động của các đối tượng.
Đồng thời mong muốn mọi người dân tăng cường khối đại đoàn kết.
Vô hiệu hóa âm mưu của các thế lực thù địch.
Những ngày qua, sau khi có thông tin về việc hàng chục đối tượng trang bị vũ khí.
Bất ngờ tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã, công an xã Ea Tiêu và xã Ea Ktu.
Gây thiệt hại lớn về người và của.
Người dân cả nước nói chung và đồng bào các dân tộc ở Tây Nguyên nói riêng.
Đều rất bức xúc, bất bình.
Đồng bào các dân tộc ở Tây Nguyên lên án mạnh mẽ hành vi của các đối tượng gây ra vụ việc.
thập của cách mạng cho nên là bây giờ là cái phong tắc giáo dục chính trị tư tưởng là quan trọng
Bây giờ là cái công tác giáo dục chính trị tư tưởng là quan trọng. Tôi cũng luôn luôn chấp hành cho dân ở đây là được nghe lời mình, nghe lời Đảng, nhà nước.
Đừng nghe lời tuyên truyền bọn xấu từ nước ngoài, hoặc là đưa đồng tiền hoặc gì nó cám dỗ những thứ gì.
Và bây giờ Đảng, Nhà nước thì rất quan tâm đến vấn đề đời sống.
Cho buôn làng, cho xã nhà và trong thời gian qua.
Thì Đảng, Nhà nước quan tâm rất là nhiều về đường, điện, trường trạm theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Đói nghèo và chết chóc.
Trong cái sự nghèo đói.
bây giờ là hiện tại thì tenha

bởi vì bọn kami nữa

sau đó cũng giải quyết những công
Hiểu rõ chủ trương của Đảng, Nhà nước và tuyên truyền cho người dân không nghe không theo những người việc như thế, để làm sao là khi phát hiện cái trường hợp như thế là phải nên báo cáo sớm cho Đảng, Nhà nước và công an xã để xử lý theo pháp luật quy định, để làm sao cho người dân mình có cái sự phát triển.
Trong những năm qua, bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên luôn được Đảng và Nhà nước tạo mọi điều kiện để ổn định đời sống, phát triển kinh tế xã hội. Diện mạo nông thôn, buôn làng ngày càng khang trang, sạch đẹp, cuộc sống của bà con ngày càng ấm no, hạnh phúc.
Kịch liệt lên án hành động phá rối an ninh trật tự tại Đắk Lắk, bà con đồng bào huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cũng tuyệt đối yên tâm vào các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an và các lực lượng chức năng đã và đang triển khai trên địa bàn. Và.